Thưa quý vị, trong tháng 5 tới và thời gian tới cần tập trung chuẩn bị thật tốt việc phục vụ hội nghị trung ương.
Kỳ họp Quốc hội sắp tới và tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả.
Phối hợp đồng bộ, hài hòa, chặt chẽ với chính sách tài khóa mở rộng hợp lý, có trọng tâm trọng điểm.
Lưu ý không điều hành giật cục, đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Ba chương trình mục tiêu quốc gia, coi đây là nhiệm vụ chính trị trọng tâm của bộ ngành địa phương.
Đó là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2024 vừa diễn ra vào sáng nay 4 tháng 5.
Các báo cáo ý kiến tại phiên họp thống nhất đánh giá về công tác chỉ đạo điều hành từ đầu năm đến nay các cấp.
Các ngành, các địa phương đã tập trung thực hiện các nghị quyết, kết luận, chỉ đạo của Trung ương, Bộ Chính trị.
Ban Bí thư.
Quốc hội, Chính phủ, bám sát tình hình thực tiễn để phản ứng chính xác, kịp thời, phù hợp, hiệu quả.
Nhất là những vấn đề phát sinh, nổi lên chưa dự báo được.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ lãnh đạo chỉ đạo chuẩn bị các dự thảo luật, nghị quyết.
Phối hợp với các cơ quan của Quốc hội chuẩn bị kỹ cho kỳ họp thứ 7 của Quốc hội và trong công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế.
Phiên họp cũng thống nhất đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 4 tiếp tục chuyển biến tích cực.
Nhìn chung tốt hơn tháng 3 và 3 tháng đầu năm.
Tính chung 4 tháng đầu năm 2024 đạt được kết quả tốt hơn so với cùng kỳ năm 2023 trên hầu hết các lĩnh vực.
Nhiều tổ chức chuyên gia quốc tế tiếp tục đánh giá cao kết quả và triển vọng của kinh tế Việt Nam.
ADB dự báo năm 2024, Việt Nam tăng trưởng 6%, HSBC dự báo 6,3%, Ngân hàng Standard Chartered dự báo 6,7.
Xếp hạng môi trường kinh doanh tăng 12 bậc, chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu.
Xếp hạng 46 trên 132, tăng 2 bậc.
Bên cạnh những kết quả là cơ bản mà các đại biểu đã chỉ ra, Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ tình hình kinh tế xã hội.
Vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế và khó khăn thách thức như sức ép chỉ đạo điều hành kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Tình hình sản xuất kinh doanh và đầu tư của khu vực tư nhân trong một số lĩnh vực còn khó khăn, số doanh nghiệp rút khỏi thị trường còn cao.
Thị trường bất động sản bước đầu ổn định nhưng khó khăn vướng mắc còn chậm chưa được giải quyết, nợ xấu có xu hướng tăng.
Việc triển khai gói tín dụng 120.000 tỷ đồng cho nhà ở xã hội còn chậm, còn 32.000 tỷ đồng vốn đầu tư công chưa được phân bổ.
Đời sống một bộ phận người dân khó khăn, tình hình dịch bệnh, khô hạn, sạt lở trong tháng 4, tháng nóng nhất trong 50 năm qua.
An ninh trật tự an toàn xã hội, tình hình tội phạm trên một số địa bàn, tội phạm mạng, an ninh an toàn thông tin còn diễn biến phức tạp, còn có những vụ tai nạn giao thông cháy nổ nghiêm trọng. Phải bám sát cái nghị quyết của Đại hội 13, rà soát lại xem là những cái mục tiêu nào mà chúng ta cần phải hoàn thành, chưa hoàn thành thì chúng ta cần phải thúc đẩy nó. Rồi các nghị quyết chỉ đạo của Trung ương.
Các nghị quyết, những mục tiêu mà Quốc hội đã giao cho chúng ta, rồi các cái nghị quyết của chính phủ, các nghị quyết của các ngành, của các cấp để chúng ta rà soát, chúng ta tập trung, ta lãnh đạo chỉ đạo cho bằng được.
Các cái mục tiêu thì chúng ta phải hoàn thành.
Nắm chắc cái diễn biến tình hình trong nước, quốc tế, rồi nâng cao cái năng lực dự báo, rồi cái phản ứng chính sách nó nhanh, nó nhạy, nó kịp thời.
Hơn, nó linh hoạt hơn, nó hiệu quả hơn.
Tiếp tục triển khai hiệu quả hoạt động của 5 tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ.
Phấn đấu tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công năm 2024 tối thiểu đạt 95%, phân bổ sớm 33.000 tỷ đồng còn lại của kế hoạch đầu tư công 2024.
Đề xuất tháo gỡ các điểm nghẽn, vướng mắc pháp lý cho các dự án.
Nhất là trong tách giải phóng mặt bằng thành dự án riêng, kiên quyết tháo gỡ khó khăn vướng mắc về mỏ vật liệu xây dựng.
Bảo đảm cung ứng đủ cho các dự án giao thông, các công trình trọng điểm.
Tập trung hoàn thiện thể chế pháp luật, cải cách thủ tục hành chính, đẩy mạnh chuyển đổi số quốc gia.
Thủ tướng đặc biệt lưu ý bảo đảm cung ứng đủ điện, xăng dầu trong mọi tình huống, triển khai hiệu quả quy hoạch điện 8.
Đẩy nhanh tiến độ các dự án đang triển khai để sớm đưa vào khai thác.
Khẩn trương hoàn thiện trình ban hành nghị định về mua bán điện trực tiếp giữa đơn vị phát điện và khách hàng sử dụng điện lớn.
Chính sách khuyến khích phát triển điện mặt trời áp mái lắp đặt tại nhà dân, cơ quan công sở.
Khu công nghiệp tự sản tự tiêu và chính sách phát triển điện khí, điện gió ngoài khơi, ven bờ.
Cùng với đó, tiếp tục nỗ lực cố gắng xử lý dứt điểm các vấn đề còn tồn đọng, kéo dài.
Như hai dự án Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Việt Đức cơ sở 2.
Cùng với đó là tăng cường quản lý các mặt hàng nổi lên như giá vàng, bảo đảm thuốc chữa bệnh cho người dân.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái tiếp tục chỉ đạo các cơ quan triển khai các giải pháp toàn diện liên quan đến quản lý thị trường vàng.
Đặc biệt là chuẩn bị kỹ báo cáo cấp có thẩm quyền để thực hiện cải cách tiền lương mới.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, bảo đảm công bằng, tổng thể và thống nhất.